Năm 2002, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai được thành lập trên cơ sở tách ra từ thị xã Ayunpa.
Theo quy hoạch, sau khi hình thành huyện mới, thì tại khu trung tâm, huyện sẽ thành lập thị trấn Iapa có dân số từ 4.000 đến 6.000 hộ, với khoảng 20.000 nhân khẩu.
Nhưng theo báo cáo thì đến nay cũng mới chỉ có khoảng 1.000 hộ với khoảng 5.000 nhân khẩu đang sinh sống.
Huyện là một trong bốn địa phương có tỷ lệ hộ nghèo cao nhất tỉnh Gia Lai.
Một trong những khó khăn lớn nhất hiện nay huyện phải đối mặt là thiếu nước sinh hoạt hợp vệ sinh.
Từ khi đi vào hoạt động, huyện đã được xây dựng đề án và được phê duyệt với nguồn kinh phí 15 tỷ đồng để xây dựng nhà máy lọc nước.
Tuy nhiên, do thiếu kinh phí nên huyện cũng chỉ được đầu tư khoảng 8 tỷ đồng xây dựng nhà máy với công suất 40 m ba một giờ và 320 m ba một ngày.
Mặt khác, khu trung tâm huyện Iapa được quy hoạch ở vị trí khá cao.
Nên dù có dòng sông Ba chảy qua.
Nhưng do công suất nhà máy lọc nước nhỏ nên việc đưa nước lên cũng chỉ đáp ứng được 1/3 nhu cầu về lượng nước phục vụ.
Một số khu dân cư ở xa, nằm ngoài vùng cấp nước của nhà máy, bà con phải dùng nước giếng khoan hoặc xuống sông để lấy nước về sử dụng.
một số khu dân cư ở xa nằm ngoài vùng cấp nước của nhà máy bà con phải dùng nước giếng khoan hoặc xuống sông để lấy nước về sử dụng
Phương án nêu trên được triển khai thực hiện sẽ mang tính khả thi cao, tuy nhiên kinh phí để thực hiện sẽ hơn 100 tỷ đồng.
Đây là số tiền khá lớn, nếu không có sự quan tâm hỗ trợ từ nguồn vốn của Trung ương thì khó mà thực hiện.
Chính phủ mà quan tâm mà đầu tư cho tỉnh Gia Lai nói chung và của huyện Ia Pa nói riêng, nhất là đối với nước sinh hoạt lấy từ Ayun Hạ về.
Đó là một cái tín hiệu mừng đối với nhân dân trên địa bàn huyện, nhất là phục vụ trên địa bàn của nhân dân toàn huyện cũng như là để phát triển khu dân huyện.
Và đặc biệt nhất là về cái nước sạch để cho bà con sản xuất, để bà con sinh hoạt, để phát triển trung tâm.
Mới đây, đoàn công tác do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu vào kiểm tra tình hình thực tế của Gia Lai.
Tỉnh cũng đã nêu về hiện trạng của Yaba cũng như về vấn đề nước sinh hoạt cho người dân.
Trong đó có nêu lên phương án đưa nước từ hồ chứa Ayun Hạ đến khu trung tâm huyện Ea Ba.
Đồng chí Vương Đình Huệ đã chấp thuận kiến nghị này.
Và cho rằng đây là chương trình an sinh cần thiết phải đầu tư bằng nguồn vốn của Trung ương, thực hiện các chương trình cấp bách. Trên cơ sở này.
Đồng thời giao nhiệm vụ cho các bộ ngành có liên quan cùng các cấp chính quyền địa phương tỉnh Gia Lai tiến hành nghiên cứu.
Khảo sát thực tế để sớm triển khai thực hiện phương án có hiệu quả.